Sát chặt chẽ mức tồn quỹ ATM để bổ sung kịp thời, đáp ứng tối đa nhu cầu giao dịch tăng cao dịp cuối năm và Tết. Tuyến đường trục phát triển kết nối vùng kinh tế biển tỉnh Nam Định với đường cao tốc Cầu Giẽ Ninh Bình đã chính thức được khởi công ngày 23 tháng 12.
Đây là dự án giao thông lớn được kỳ vọng sẽ tạo bước đột phá phát triển vùng kinh tế biển tỉnh Nam Định và khu vực đồng bằng sông Hồng.
Theo đó, đường được thiết kế theo tiêu chuẩn đường cấp 2 đồng bằng, mặt đường từ 4 đến 6 làn xe cơ giới, rộng từ 24 đến 34,5 mét.
Dự án đi qua địa bàn 17 xã thị trấn ở hai huyện Nghĩa Hưng và Ý Yên.
Dự án có tổng mức đầu tư gần 5 tỷ đồng, được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ năm 2017 đến năm 2020, giai đoạn 2 từ sau năm 2020.
Sau khi hoàn thành, dự án này sẽ nâng cao khả năng kết nối, rút ngắn quãng đường vận chuyển giữa vùng kinh tế biển tỉnh Nam Định với đường cao tốc Bắc Nam.
Phát huy hết vai trò hiệu quả của các dự án trong khu vực đã và đang triển khai.
Mới đây tại Hải Phòng, Cục Công nghệ Thông tin thuộc Bộ Tổng Tham mưu Bộ Quốc phòng.
Và thành phố Hải Phòng đã ký kết và triển khai thực hiện quy chế phối hợp bảo đảm an toàn thông tin mạng.
Theo đó, trên cơ sở chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mình, hai bên thống nhất trao đổi, chia sẻ thông tin về giám sát không gian mạng.
Phối hợp tổ chức diễn tập điều phối, ứng cứu sự cố, hỗ trợ xây dựng tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật về an toàn thông tin mạng.
Phát biểu tại lễ ký kết, lãnh đạo Cục Công nghệ Thông tin và thành phố Hải Phòng đều khẳng định.
Sự phát triển và ứng dụng rộng rãi những thành tiệu của công nghệ thông tin trên tất cả các lĩnh vực.
Đã tạo sự phát triển nhanh chóng của đời sống xã hội trên toàn thế giới và làm cho tốc độ toàn cầu hóa nhanh hơn.
Song cũng xuất hiện nhiều nguy cơ hiểm họa tiềm ẩn.
Trước nguy cơ thách thức lớn này, việc phối hợp giữa các cấp, các ngành, các đơn vị địa phương.
Nhằm bảo đảm an toàn thông tin mạng càng trở nên cấp thiết và mong muốn sự phối hợp giữa hai bên sẽ mang lại hiệu quả thiết thực.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Hàng loạt vụ mua bán xăng dầu lậu trên vùng biển Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi được các cơ quan chức năng phát hiện xử lý.
Trong giai đoạn cuối năm, lực lượng chức năng khu vực cảng biển tăng cường tuần tra kiểm soát, giữ gìn an ninh tuyến biển vùng cảng biển.
Bến số 1 cảng Dung Quất là bến cảng biển có lưu lượng người, hàng hóa xuất nhập tấp nập nhất tại Dung Quất.
Mỗi năm tại đây đón nhận hơn 1 triệu lượt người, phương tiện, hàng hóa lưu thông qua cảng.
Tại các khu vực sản xuất, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Dung Quất đã phối hợp với đơn vị quản lý, khai thác cảng, tổ chức tuần tra trên bộ, trên biển.
Phát hiện, xử lý kịp thời các vụ việc gây mất an ninh trật tự, đảm bảo cho doanh nghiệp khai thác tối đa năng lực tiếp nhận, bốc dỡ, vận chuyển hàng hóa.
Công tác an ninh là hàng đầu, thì là tàu bè quốc tế ra và vào thì cũng phải đảm bảo an toàn.

Cơ quan chức năng phát hiện 4 vụ buôn bán khối lượng lớn xăng dầu từ tàu nước ngoài.
Để đảm bảo an ninh, lực lượng biên phòng tăng cường giám sát tại tất cả các cụm cảng, phát hiện, xử lý nhiều trường hợp có dấu hiệu vi phạm pháp luật, ngăn ngừa triệt để các đối tượng có dấu hiệu phạm tội.
Vùng cửa khẩu cảng biển Dung Quất là một trong 7 cảng biển lớn của Việt Nam, phục vụ chính yếu cho phát triển công nghiệp nặng, nhập cảnh.
Hiện đang là cao điểm cho các hoạt động sản xuất cuối năm và đón Tết, lượng tàu thuyền qua cảng tăng cao.
Do vậy, tuần tra, kiểm soát trên các vùng an ninh biên giới biển của lực lượng biên phòng trong mọi thời điểm góp phần giải quyết triệt để tình trạng mất an ninh, mua bán trao đổi trái phép hàng hóa của các tàu thuyền trong và ngoài nước.
Tất cả các khu vực tổ chức tuần tra, kiểm tra, giám sát tất cả các hoạt động của người phương tiện ra vào hoạt động trong khu vực này.
Giữ vững an ninh biên giới biển là điều kiện tiên quyết để đảm bảo trật tự cho cảng biển, cửa khẩu.
Không chỉ tạo môi trường thuận lợi, an toàn cho các khu kinh tế, khu công nghiệp mà còn kiểm soát, đảm bảo giữ vững vùng biển ở những nơi khó khăn nhất.
Còn tại tỉnh Quảng Trị, tình hình tội phạm trên tuyến biên giới tỉnh Quảng Trị có nhiều chiều hướng phức tạp.
Đặc biệt là các tệ nạn về trộm cướp và buôn bán ma túy.
Trước thực trạng trên, lực lượng công an tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp phòng chống các loại tội phạm để giữ gìn khu vực biên giới dịp cuối năm.
Đây là chiếc xe máy Wave vừa bị đối tượng Hồ Văn Hơi ở xã A Sinh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị lấy trộm vào ngày 12 tháng 12 năm 2017 vừa qua.
Sau khi trộm xe, đối tượng đã tìm mọi cách để qua mặt lực lượng chức năng.
Thị trấn Lao Bảo thuộc địa bàn biên giới giáp với Lào.
Vào dịp cuối năm, tình hình tội phạm có chiều hướng gia tăng, đặc biệt là tội trộm cắp, buôn bán ma túy, buôn bán pháo, buôn lậu.
Trước mắt là gọi hỏi răn đe các cái đối tượng có cái án mãn hạn tù trở về địa phương.
Đối tượng sử dụng buôn bán các chất ma túy.
Rồi đối tượng là trộm cắp, cờ bạc, là.

Đối tượng đó ra giáo dục trước dân.
Trong đợt cao điểm này, từ đầu tháng 12 đến nay, lực lượng công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã triệt phá thành công hai vụ trộm.
Một vụ cướp tài sản, hai vụ buôn bán ma túy, thu giữ trên 1.000 linh kiện xe Honda cũ không rõ nguồn gốc.
Chai rượu ngoại, hơn 7 gói thuốc lá các loại.
Tuy nhiên, tình hình tội phạm vẫn có chiều hướng gia tăng. Ban chỉ huy công an huyện Hướng Hóa tập trung lực lượng, tăng cường cán bộ chiến sĩ về các địa bàn, tăng.

Với những giải pháp đang triển khai, công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trong thời gian cao điểm.
Đang được các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị đẩy mạnh, nhất là ở khu vực biên giới.
Nhằm chủ động trong mọi tình huống, đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn trong thời điểm cuối năm.
Vừa qua, Hội Chữ thập đỏ huyện Nghi Lộc phối hợp với Trung tâm Huyết học Truyền máu tỉnh Nghệ An.
Tổ chức Ngày hội Hiến máu nhân đạo đợt 3 năm.
2017. Với chủ đề trao yêu thương, sẻ chia sự sống, Ngày hội hiến máu nhân đạo đã diễn ra sôi nổi.
Với sự tham gia của hơn 800 cán bộ viên chức thuộc 95 trường học và 16 xã của huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Kết thúc ngày hội hiến máu đợt 3, ban tổ chức đã thu được 600 đơn vị máu.
Như vậy qua 3 đợt, toàn huyện đã có 2.000 tình nguyện viên tham gia hiến máu, với số máu thu được 1.300 đơn vị. Tình trạng.
Máu cho cấp cứu điều trị vẫn còn xảy ra tại các bệnh viện tuyến tỉnh, đặc biệt vào dịp Tết.
Do vậy, ngày hội hiến máu là một dịp để sẻ chia sự sống, mang đậm tính nhân văn, cần được lan tỏa mạnh mẽ.
Với trách nhiệm xã hội, đông đảo đoàn viên thanh niên Công ty Điện lực Hải Dương đã đăng ký tham gia hiến máu.
Kết quả đã thu được gần 200 đơn vị máu bàn giao cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Góp phần tăng lượng máu dự trữ an toàn, phục vụ người bệnh trong dịp Tết Mậu Tuất sắp tới.
Những giọt máu nghĩa tình sẽ là những dược liệu đỏ đã và sẽ giúp cho những bệnh nhân có thêm cơ hội chiến thắng bệnh tật.
Thêm niềm tin và động lực để vượt lên số phận, thể hiện trách nhiệm sâu sắc với cộng đồng.
Tỉnh Long An vừa tổ chức hội nghị triển khai chuyên đề học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2018.
Do giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo, chuyên gia cao cấp, nguyên ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương báo cáo.
Tại hội nghị, giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo tập trung vào việc xây dựng phong cách, tác phong công tác của người đứng đầu.
Cán bộ đảng viên trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Học tập và làm theo phong cách làm việc, phong cách lãnh đạo của người, đòi hỏi mỗi cán bộ, đảng viên.
Mỗi người cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp cần phải nâng cao ý thức trách nhiệm.
Phát huy dân chủ, chấp hành nghiêm kỷ luật, kỷ cương, gần gũi thân thiết với quần chúng nhân dân.
Thấu hiểu tâm tư nguyện vọng của nhân dân, gắn bó với cơ sở, với thực tiễn, nói đi đôi với làm.
Phải biết phấn đấu, hy sinh vì lợi ích của tập thể, của nhân dân, có phong cách làm việc khoa học, sáng tạo.
Vận dụng linh hoạt mọi chủ trương, đường lối của Đảng vào điều kiện thực tế của cơ quan, địa phương mình.
Tỉnh Thanh Hóa cũng vừa tổ chức hội nghị quán triệt việc triển khai thực hiện các luật mới có hiệu lực từ năm 2017 cho cán bộ chủ chốt trong toàn tỉnh.
Tham gia hội nghị, đại diện các sở ngành, huyện và thị xã trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã được giới thiệu phổ biến.
Những điểm mới nổi bật của Bộ luật hình sự 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017, Luật trợ giúp pháp lý năm 2017 và Luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Theo niên giám thống kê năm 2014, tỉnh Thanh Hóa có khoảng 3,5 triệu người, là tỉnh có số dân đông thứ ba trong cả nước.
Thanh Hóa có đặc điểm địa hình đa dạng với 7 dân tộc cùng sinh sống. Tốc độ phát triển trong những năm qua của Thanh Hóa khá nhanh.
Môi trường đầu tư kinh doanh ngày càng hấp dẫn nhà đầu tư trong và ngoài tỉnh.
Chính vì vậy, việc phổ biến quán triệt kiến thức pháp luật mới có hiệu lực cho đội ngũ cán bộ công chức là vô cùng cần thiết.
Hướng tới mục tiêu phục vụ tốt hơn quần chúng nhân dân, bảo vệ quyền lợi hợp pháp của cá nhân và doanh nghiệp.
Năm 2017, Hội Nhà báo thành phố Hải Phòng tổ chức cuộc thi báo chí chủ đề Công chức liêm chính, công dân gương mẫu.
Thu hút gần 3.000 tác phẩm dự thi đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng của thành phố và một số báo chí trong nước phản ánh về chủ đề cuộc thi.
Tác phẩm báo chí của các tác giả và nhóm tác giả đoạt giải trong cuộc thi báo chí.
Do Hội Nhà báo thành phố Hải Phòng phát động đã được trao giải trong lễ tổng kết cuộc thi báo chí công chức liêm chính công dân gương mẫu hai nghìn.
Trong phần tin quốc tế, Liên Hợp Quốc lên án cuộc tấn công của Houthi nhằm vào Ả Rập Xê Út.
Indonesia tăng cường an ninh cho dịp năm mới 2019.
Vừa lên án mạnh mẽ cuộc tấn công bằng tên lửa trong tuần này của lực lượng Houthi.
Theo dòng Hồi giáo Shiite ở Yemen nhằm vào thủ đô Riyadh của Ả Rập Xê Út.
Tuyên bố được 15 nước thành viên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đưa ra bày tỏ sự lo ngại về ý định công khai của Houthi.
Tiếp tục các cuộc tấn công nhằm vào Ả Rập Xê Út, cũng như thực hiện các cuộc tấn công khác đối với những quốc gia trong khu vực.
Bên cạnh đó, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cũng kêu gọi thực hiện lệnh cấm vận vũ khí đối với lực lượng Houthi.
Và kêu gọi các bên liên quan tại Yemen bắt đầu đàm phán nhằm giải quyết vấn đề chính trị.
Hôm 19 tháng 12 vừa qua, Liên minh quân sự do Ả Rập Xê Út đứng đầu chống Houthi tại Yemen cho biết.
Đã đánh chặn thành công một tên lửa nhằm vào Riyadh.
Lực lượng Houthi tuyên bố đã phóng tên lửa Volcano 2H nhằm vào cung điện hoàng gia Al Yamama tại Riyadh.
Nơi quốc vương Ả Rập Xê Út làm việc và chủ trì các cuộc họp chính phủ hàng tuần cũng như đón tiếp các nhà lãnh đạo nước ngoài.
Indonesia vừa công bố kế hoạch bảo đảm an ninh trong dịp lễ Giáng sinh và năm mới sắp tới.
Kế hoạch được đưa ra trong thời điểm các lực lượng chức năng Indonesia vừa mới bắt giữ 13 nghi phạm khủng bố.
Trong các chiến dịch bố ráp trên cả nước. Khoảng.
180.000 nhân viên an ninh sẽ được triển khai trong thời điểm chuẩn bị cho lễ Giáng sinh và năm mới ở Indonesia.
Bên cạnh đó, khoảng 70.000 người từ các cơ quan chính phủ và các nhóm hoạt động dân sự.
Sẽ cùng tham gia hỗ trợ lực lượng an ninh trong dịp này.
Thông báo cho biết hiện chưa có đe dọa khủng bố nào cụ thể kể từ sau các vụ bắt giữ.
Nhưng các lực lượng an ninh vẫn được đặt trong tình trạng sẵn sàng để bảo vệ các nhà thờ và những địa điểm công cộng.
Trong nhiều năm qua, đảo quốc với số dân 250 triệu người này đã phải đối phó với các phiến quân Hồi giáo cực đoan.
Và các vụ đánh bom liều chết, trong đó có vụ tấn công đêm Giáng sinh năm 2000 khiến 18 người thiệt mạng và nhiều người bị thương.
Chúng ta đã quen với hình ảnh ông già Noel ngồi trên xe tuần lộc với một bao tải quà thật là to ở đằng sau.
Thế nhưng vừa qua, trẻ em tại Pháp đã vô cùng ngỡ ngàng khi được gặp ông già Noel bơi lội trong bể cá.
Vẫn là bộ quần áo màu đỏ, bộ râu rậm rạp, trắng như tuyết, ông già Noel bơi lội trong làn nước ở công viên Thủy Cung Pháp.
Khiến tất cả các em bé ở đây trầm trồ và reo lên sung sướng.
Nhiều người lớn cũng tỏ ra bất ngờ và dùng điện thoại ghi lại những hình ảnh thú vị này.
Ở Pháp, Giáng sinh là khoảng thời gian dành cho đoàn tụ gia đình và các trẻ em nhỏ thường được tham gia vào nhiều hoạt động truyền thống ý nghĩa.
Lễ Giáng sinh ở Pháp rất đa dạng theo các vùng miền.
Phần lớn các tỉnh ở Pháp tổ chức Giáng sinh vào ngày 25 tháng 12 là ngày bắt đầu của kỳ nghỉ.
Còn tại London, một trong những trung tâm văn hóa hàng đầu châu Âu.
Các hoạt động chào đón Giáng sinh tại London ngày càng đa dạng và phong phú.
Kết hợp giữa những nghi thức truyền thống với các trào lưu hiện đại, phù hợp với mọi lứa tuổi.
Những ngày này, khi màn đêm buông xuống, thủ đô London được khoác một chiếc áo mới với vẻ đẹp lộng lẫy bởi ánh sáng khắp mọi nơi.
Tâm điểm Giáng sinh tại London là không khí tấp nập rất đặc trưng ở những con phố trung tâm như Oxford, Regent, Piccadilly.
Khu vực xung quanh quảng trường Trafalgar với cây thông khổng lồ đã trở thành biểu tượng Giáng sinh tại London từ nhiều năm nay.
Không khí Giáng sinh tại London đã trở thành đặc sản, không chỉ với người dân Anh.
Mà còn với đông đảo du khách đến từ khắp nơi trên thế giới, bất chấp những mối lo ngại về nguy cơ khủng bố hay Brexit.
Chỉ sau một vài ngày nữa, không khí sôi động và tấp nập trên mọi con phố của London.
Sẽ trở nên lắng dịu dần vào thời điểm đêm Giáng sinh, khi mà mọi người trở về nhà quây quần bên những người thân yêu nhất.
Đúng với ý nghĩa thực sự của kỳ nghỉ Giáng sinh và năm mới là dành cho gia đình.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.